Phổ biến, hướng dẫn người lao động nhận diện là các cái hình thức lừa đảo của các tổ chức cá nhân như vậy. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã đề nghị các cơ quan gửi cho các cơ quan công an rồi các cơ quan quản lý về trang thông tin điện tử để đưa ra là xử lý đối với các cái trang thông tin điện tử không đúng.
Đối với người dân khi thực sự có nhu cầu muốn xuất khẩu lao động qua chính thống và khi đang đi làm việc nước ngoài được bảo trợ của cơ quan nhà nước Việt Nam ấy.
Thì hãy xuất khẩu lao động qua những cái công ty hay những cái các cái sàn, các cái điểm giao dịch mà tuyển những xuất khẩu lao động nó chính thống và được cơ quan nhà nước bảo trợ.
Khi đã có đầy đủ các thủ tục pháp lý và đi đúng với quy định của nhà nước.
Thì khi nước ngoài gặp vấn đề gì về quá trình lao động hay là được bảo hộ.
Thì người dân lúc đấy có thể sẽ được nhận được đầy đủ.
Sự bảo trợ cũng như sự bảo vệ của các cơ quan chức năng.
Theo Cục An toàn Thông tin hiện nay, thủ đoạn lừa đảo xuất khẩu lao động đã tồn tại trên không gian mạng từ lâu và chúng biến đổi rất tinh vi.
Vậy nên khuyến cáo người dân nếu có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Cần xác minh tìm hiểu thật kỹ qua website chính thức của các cơ quan quản lý.
Nhất là những bạn trẻ ở vùng nông thôn, miền núi, cần hết sức tỉnh táo và cảnh giác trước hình thức lừa đảo trên.
Tuyệt đối không đi ra nước ngoài bằng hình thức du lịch hay vượt biên trái phép để tránh rơi vào bẫy buôn người của các đường dây tội phạm nước ngoài. Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV và liên danh các
Trương thi công hạng mục đường cất hạ cánh cảng hàng không sân bay Long Thành, đưa công trình về đích sớm hơn 3 tháng so với kế hoạch.
Sau hơn 6 tháng khởi công gói thầu 4.6, thi công xây dựng, lắp đặt thiết bị công trình đường cất hạ cánh, đường lăn, sân đỗ tàu bay cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đến nay, hạng mục đường cất hạ cánh, đường băng đã hình thành.
ACV và liên danh các nhà thầu đang đẩy nhanh tiến độ và quyết tâm hoàn thành đưa dự án.
Và hoàn thành trước ngày 30 tháng 4 năm 2025, sớm 3 tháng so với kế hoạch đề ra.
ACV đã chỉ đạo liên danh nhà thầu thi công huy động hơn 350 máy móc, trang thiết bị cùng gần 1.500 kỹ sư, công nhân tận dụng tối đa thời tiết, quyết liệt triển khai thi công.
Đến nay, công tác thi công đường cất hạ cánh đang bám sát tiến độ, về cơ bản đã hoàn thành các hạng mục nền đất, nền cát.
Lớp cấp phối đá dăm đã hoàn thành trên 70%.
Mặc dù nắng nóng gay gắt, nhưng đây là thời điểm thuận lợi cho các công đoạn nền, nền móng, bê tông cốt thép, hạ tầng ngầm.
Do đó, nhà thầu, đơn vị thi công, kỹ sư, công nhân, đội nắng tranh thủ đẩy nhanh tiến độ để khi mùa mưa tới, việc xây lắp các hạng mục khác sẽ không bị ảnh hưởng nhiều và có thể giúp về đích sớm hơn.
Ngoài sân bay Long Thành, nhà ga hành khách T3 Tân Sơn Nhất cũng được các đơn vị nỗ lực vượt tiến độ 2 tháng.
Dự kiến cả công trình giao thông trọng điểm này sẽ đi vào khai thác đúng dịp kỷ niệm 50 năm thống nhất đất nước.
Dự án khu tứ giác Nguyễn Cư Trinh tại quận 1 hay còn gọi là khu Mã Lạng kéo dài suốt hàng chục năm.
Và kể từ khi có chủ trương, hàng ngàn hộ dân tại đây luôn phải sống trong cảnh đợi chờ kỳ vọng.
Cũng vì thế mà cuộc sống các hộ dân bị gò bó bởi quy hoạch.
Giờ đây khi có thông tin thành phố triển khai dự án mới.
Các hộ dân nơi đây đang mong ngóng từng ngày được sang trang.
Dự án khu tứ giác Nguyễn Cư Trinh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh gồm 4 tuyến đường Nguyễn Trãi, Trần Đình Xu, Nguyễn Cư Trinh, Cống Quỳnh.
Có diện tích thu hồi là 6,85 hecta với 1.363 căn hộ bị ảnh hưởng, gồm 1.336 hộ dân sử dụng và 27 căn do 20 tổ chức sử dụng.
Riêng khu đất 245, trước đây có tên khu Mã Lạng, có 474 căn hộ.
Các căn hộ trong khu Mã Lạng này có đặc thù là diện tích nhà và hành lang lối đi vô cùng nhỏ hẹp, chỉ từ 6 đến 15 m2, chiếm đa số là căn hộ dưới 10 m2.
Diện tích nhỏ hẹp như vậy khiến cuộc sống người dân hết sức chật chội, gò bó, đặc biệt là đối với gia đình đông người và nhiều thế hệ.
Tôi ở đây là ba lần nhà nước có quy hoạch rồi, thu hồi giải tỏa, có quyết định thu hồi giải tỏa đất là ba lần rồi.
Năm 83, năm 2.
2017, 3 lần.
Khi mà quyết định quy hoạch nhưng mà cuối cùng là toàn nó là treo.
Cái dự án này đâm ra cuộc sống người dân nó cũng không được, một số người lao động người ta không có hộ khẩu.
Ở đây vậy là bốn mươi mấy năm mà không có hộ khẩu.
Chưa được công nhận bất cứ một giấy tờ gì.
Bởi vì căn cước công dân ở khu vực này là vẫn là khu vực treo.
Nhà cửa thì nó.
Không có cái giấy tờ chứng nhận gì hết.
Ngoài ra, sống tại khu này từ hàng chục năm qua, nhưng nhiều người vẫn chưa có hộ khẩu.
Và hết dự án này đến dự án khác cũng chỉ dừng lại ở kế hoạch.
Nên việc đi hay ở, người dân không thể quyết định được.
Buộc phải ở lại thì dù nhà đã xuống cấp nhưng để sửa chữa, nâng cấp cũng hết sức khó khăn.
Mặt khác, do không thể đưa xe vào trong nhà nên việc để bên ngoài không người trông coi vừa gây cản trở lối đi, vừa tăng nguy cơ mất an ninh, an toàn.
Tại các cái nhà dân.
Thì cái hạ tầng như là cái hẻm, cái đường lối đi cũng nhỏ hẹp.
Thì ngoài cái vấn đề mà cái đường điện, dây viễn thông và đường điện nói chung.
Thì tại đây là cũng có một cái tiềm ẩn nguy cơ cháy tại khu vực.
Ngoài ra thì do vấn đề đặc thù là nhà nhỏ hẹp thì xe người dân thì không có chỗ để cho trong nhà.
Thì là để từ trước cửa nhà. Thì.
Dẫn đến mất an ninh về trật tự, trộm cắp cũng như là cái lối thoát hiểm.
Khi phòng cháy chữa cháy cũng như là cái giao thông vẫn sẽ gặp khó khăn.
Sau khi hủy hàng nghìn thông báo thu hồi đất và thu hồi dự án cũ.
Thì mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đang rà soát các thủ tục để tiến hành đấu thầu.
Lựa chọn nhà đầu tư mới để triển khai dự án.
Giờ đây đứng trước cơ hội khu Mã Lạng bước sang một trang mới.
Người dân tại đây một lần nữa kỳ vọng.
Với họ, dù là dự án gì đi nữa.
Cũng chỉ mong được triển khai nhanh.
Đây thì ai cũng khó khăn hết đó. Nhưng mà cứ nghe nói là giải tỏa thì chỉ muốn là nhà nước.
Làm sao giải tỏa cho nó sớm sớm đi để người dân người ta có cơ hội người ta đi chỗ khác. Thì rồi mới vừa được cái là gì là không giải tỏa thì cũng mừng, nhưng bây giờ lại giải tỏa lại thì cái chuyện đó nhà nước làm thì phải chấp nhận thôi. Nhưng mà nếu làm thì phải làm cho nó gấp, chứ không phải kéo dài như là treo treo hoài, cái kiểu dân rất là khó khăn, muốn cái gì cũng không được, gì muốn sửa cái nhà cũng không được.
Trong những năm gần đây, các dự án của thành phố đều là bước đột phá.
Phát triển về cơ sở hạ tầng giao thông, nhà ở.
Thúc đẩy phát triển kinh tế, nâng cao chất lượng cuộc sống người dân.
Do đó, các dự án sắp tới của Ủy ban Nhân dân các cấp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đều nhận được sự tin tưởng từ phía người dân.
Và cũng từ đây, nhân dân khu Mã Lạng có niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn so với hiện tại.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau kiến nghị bộ ngành trung ương.
Quan tâm hỗ trợ kinh phí chống hạn, phục vụ sản xuất vụ đông xuân và hè thu.
Năm 2023, năm 2024 với số tiền gần 200.000 tỷ đồng.
Theo báo cáo gửi Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Xin hỗ trợ nhiều công trình dự án liên quan đến công tác phòng chống khắc phục hạn mặn.
Dự kiến kế hoạch đầu tư năm hệ thống thủy lợi.
Kinh phí thực hiện khoảng 197.040 tỷ đồng.
Kinh phí này để xây dựng hoàn thiện hệ thống thủy lợi cái lớn cái bé.
Đấu nối với dự án Quảng Lộ Phụng Hiệp, gồm các hạng mục sửa chữa âu thuyền Tắc Thủ.
Và cống trên quốc lộ 1.
Mục tiêu làm chậm mặn, bổ sung nguồn nước ngọt về Cà Mau.
Phục vụ sản xuất nông nghiệp và phòng cháy chữa cháy rừng vào mùa khô.
Tỉnh đang xây dựng dự án nâng cao năng lực cho lực lượng kiểm lâm.
Trong công tác quản lý bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng.
Với số vốn hơn 63 tỷ đồng.
Để tháo gỡ khó khăn trong việc cung cấp nước sinh hoạt cho người dân nông thôn.
Khắc phục tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau kiến nghị bộ ngành trung ương quan tâm hỗ trợ kinh phí.
Thực hiện đầu tư một số danh mục công trình cấp nước sạch sinh hoạt.
Cho khoảng 13.900 hộ dân với tổng kinh phí đầu tư hơn 241 tỷ đồng.
Triển lãm quốc tế thực phẩm, đồ uống, thiết bị làm bánh, nhà hàng, khách sạn.
Và cung ứng dịch vụ Food and Hotel Việt Nam năm 2024 vừa diễn ra.
Tại thành phố Hồ Chí Minh với hơn 300 doanh nghiệp dẫn đầu trong nước và thế giới tham gia trưng bày.
Tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn đã khai mạc triển lãm quốc tế lần thứ 12.
Về thực phẩm, đồ uống, thiết bị làm bánh, nhà hàng, khách sạn và cung ứng dịch vụ.
Food and Hotel Việt Nam.
Đây là hoạt động thúc đẩy kết nối giao.
Thương và tiếp cận xu thế thị trường, nâng cao năng suất sản xuất vận hành.
Cho các doanh nghiệp trong lĩnh vực này.
Triển lãm lần này sẽ chào đón hơn 300 nhà trưng bày đến từ 27 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bên cạnh các gian hàng doanh nghiệp, sự kiện còn chào đón 21 nhóm gian hàng quốc tế.
Với diện tích triển lãm rộng lớn lên đến 11.500 m hai.
Chương trình dự kiến thu hút hơn 17 khách tham quan chuyên ngành.
Ngoài không gian trưng bày, Food and Hotel Việt Nam 2024 còn tổ chức nhiều chương trình hấp dẫn.
Thu hút đông đảo thí sinh tham gia và khán giả cổ vũ như cuộc thi đầu bếp tài năng VNCC.
Cuộc thi tranh tài pha chế VBC hay cuộc thi thử mùi cà phê duy nhất tại Việt Nam VAC.
Bên cạnh đó, nhiều chương trình hội thảo với chủ đề cập nhật nhất về ngành như xu hướng F&B bền vững.
Và cơ hội gia tăng giá trị cho sản phẩm Việt Nam.
Hay chương trình về thị trường và thị hiếu người tiêu dùng Việt Nam.
phố ẩm thực phan xích long
Mới đây, phố ẩm thực Phan Xích Long.
Được khai trương từ ngày 26 tháng 1.
Chính thức góp mặt vào hàng loạt phố ẩm thực được đưa vào hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Góp phần phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí của người dân thành phố và du khách.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Phố ẩm thực Phan Xích Long nằm trong khu phức hợp thể thao Rạch Miễu.
Thuộc quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn một tháng khai trương, phố ẩm thực đã mở thêm nhiều gian hàng ẩm thực mới.
Cũng như thêm một số hoạt động vui chơi giải trí khác.
Hiện tại trong khung giờ từ 19 đến 21 giờ mỗi ngày tại phố ẩm thực Phan Xích Long.
Có khoảng gần 30 gian hàng ẩm thực hoạt động với đa dạng và phong phú món ăn đến từ ba miền của Việt Nam.
Giá đồ ăn thức uống ở đây cũng khá hợp lý, chỉ từ 20.000 đồng trở lên nên rất thu hút khách.
Đặc biệt vào cuối tuần, các quầy bán hàng và bàn ăn đều chật kín khách.
Kỳ vọng của địa phương là cùng với thành phố phát triển kinh tế đêm là cái nhất.
Cái thứ hai nữa là mong muốn rằng là khu phố này.
Phát triển một cách bền vững và trở thành một điểm đến thu hút khách du lịch.
Không những ở trong nước mà ngoài nước.
Nhà nước cũng đã đầu tư cơ sở hạ tầng rất là nhiều.
Chẳng hạn như vỉa hè, cải tạo lại các cái cảnh quan, tạo ra cái hiệu ứng.
Và đặc biệt là liên tục và tạo điều kiện cho các hộ đạt được các cái chuẩn về an toàn thực phẩm và phòng cháy chữa cháy.
Phố ẩm thực này thì nó cũng vui mà món ăn thì cũng phong phú.
Tuổi trẻ nó đến đây cũng đông, nhất là những ngày cuối tuần đông.
Không những tuổi trẻ nó đến mà những người lớn tuổi họ cũng đến.
Ăn ốc, ăn bún, ăn này kia.
Có thể là ăn chơi cũng có mà ăn no cũng được.
Thì cái này thì cũng mới mở thôi, thành ra là cái khách lượng khách thì nó cũng chưa có đông.
Nếu mà muốn đông nữa thì cũng còn phát triển nữa.
Chị Nguyễn Thị Hồng Trang, tiểu thương chuyên kinh doanh các món ăn vặt, xiên que nướng cho biết.
Từ lúc kinh doanh ở đây, chị thấy khá ổn định từ lượng khách.
Đến thu nhập.
Với món ăn chỉ kinh doanh thì những ngày trong tuần nướng đến đâu, bán đến đó.
Từ thứ sáu đến cuối tuần thì chị phải huy động thêm người phụ bán vì khách đến rất đông.
Do phố ẩm thực Phan Xích Long phù hợp với mọi lứa tuổi.
Nên các bạn trẻ hay gia đình đều đến đây vừa được thưởng thức ẩm thực, vừa được nghe nhạc thư giãn.
Đồng thời, không gian ở đây cũng rất thoáng mát, rộng rãi.
Bên cạnh đó, phố Phan Xích Long còn phục vụ nhiều hoạt động vui chơi giải trí khác.
Như nhạc acoustic, tô tượng, các trò chơi dân gian và các hoạt động ngoài trời.
Được biết sắp tới, phố ẩm thực Phan Xích Long sẽ có thêm nhiều gian hàng được mở để phục vụ người dân.
Hứa hẹn sẽ có nhiều loại ẩm thực phong phú hơn.
Đây là một cái điểm đến mà được rất là nhiều các khách hàng yêu mến ẩm thực quan tâm.
Và đông nhất là những dịp cuối tuần.
Nhưng cuối tuần thì mọi người tới đây rất là đông đông đúc.
Bên mình là có rất là nhiều các hoạt động vui chơi giải trí. Thì.
Ngoài cái việc là bên mình luôn luôn.
Đa dạng về những cái món ăn.
Giống như chị có thể thấy là hiện tại bây giờ số lượng dân hàng của mình ngày một đông hơn.
Và có rất là nhiều món mới.
Bên mình cũng sẽ phát triển thêm một số các hoạt động vui chơi giải trí.
Ví dụ như là sẽ có những cái khu vui chơi trẻ em.
Ngoài ra thì bên mình cũng bám theo những hoạt động thường nhật trong những cái ngày lễ hội.
Thì những ngày lễ hội thì đều có những hoạt động về vui chơi, về âm nhạc kết hợp với ẩm thực rất là đặc sắc.
Em cũng rất là hài lòng.
Với là chủ đầu tư ở đây, bởi vì ngày khai trương thì full kín hết các nhà hàng luôn.
Dạ, lượng khách cũng rất là lớn.
Thì nhiều khách hàng tới thì họ cũng nói là họ biết tự nhiên thôi.
Hỗ trợ từ quận á.
Quận cũng làm marketing nhiều để cho biết từ quận.
Lượng khách hàng trước Tết thì rất là đông.
Chỉ có rồi sau khai trương thì em thấy cũng lượng khách thì những ngày cuối tuần á.
Ngày cuối tuần thì cũng khá là đông đúc.
Ngồi thì cũng khá full hết.
Chỉ có những ngày giữa tuần thì đầu tuần thì người ta cũng đi học đi làm đó chị.
Nên tới cũng ít.
Nhưng mà nói chung là ít thì cũng vẫn đảm bảo doanh thu hàng ngày.
Khu phố ẩm thực Phan Xích Long đi vào hoạt động hơn một tháng.
Đã thu hút được nhiều người đến vui chơi giải trí do có nhiều yếu tố mới lạ tại khu vực này.
Sắp tới, cần có thêm nhiều chính sách đầu tư phát triển.
Để khu phố ẩm thực trở thành địa điểm ẩm thực giải trí có thương hiệu đặc trưng.
Và thực sự trở thành thương hiệu phố đêm để khách tìm đến.
Mỗi khi đến thành phố Hồ Chí Minh nói chung và quận Phú Nhuận nói riêng.